Sang ngày mai, cùng với đà lớn mạnh của gió đông nam, nắng nóng miền Trung sẽ thu hẹp cả về diện và cường độ.
Vùng nóng chỉ còn xảy ra ở khu vực Trung Trung Bộ.
Và đến ngày chín tháng 7, nắng nóng ở Trung Bộ sẽ có khả năng chấm dứt hoàn toàn.
Với các tỉnh thành phía Nam, gió mùa Tây Nam cũng đang hoạt động với cường độ mạnh dần.
Bởi vậy mưa rông tiếp tục gia tăng hơn.
Tại Tây Nguyên, mưa xuất hiện nhiều trong chiều và tối nay.
Còn ở Nam Bộ, mưa có thể xuất hiện bất cứ thời điểm nào trong ngày.
Trong đó mưa vừa mưa to sẽ tập trung về chiều tối và tối.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do nhiều mây và có mưa nên nền nhiệt trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành phía Nam không cao.
Phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ mức nhiệt sẽ là 30 cho.
Trên biển, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Sẽ có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 9, với những con sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và biển động.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9.
Với những con sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động mạnh.
Ngoài ra, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại.
Các khu vực trên cả nước.